Người dân không nên hoang mang lo lắng và không nên tích chữ hàng hóa lương thực thực phẩm.
Hà Nội bảo đảm cung cấp đủ nhu yếu phẩm cho người dân thủ đô.
Đó là khẳng định của Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ngay trong sáng ngày 7 tháng 3, Bộ Công Thương đã có văn bản chỉ đạo các doanh nghiệp phân phối trên địa bàn Hà Nội.
Tăng cường nguồn cung hàng hóa, nhất là các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu, bảo đảm đáp ứng đủ nhu cầu của người dân.
Có phương án điều tiết nguồn hàng từ các nhà cung cấp, từ các điểm bán hàng ngoài Hà Nội để tăng lượng cung ứng cho địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo báo cáo nhanh của các doanh nghiệp, lượng hàng hóa dự trữ phòng chống dịch tăng 30.
Các doanh nghiệp đã tiếp tục có phương án tăng cường hàng hóa ngay từ đêm ngày 6 tháng 3 và sáng sớm ngày 7 tháng 3.
Bảo đảm đáp ứng đầy đủ nhu cầu của nhân dân, kể cả khi lượng mua sắm tăng cao, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng.
Vì vậy, người dân không nên hoang mang, lo lắng và không nên tích trữ hàng hóa, lương thực, thực phẩm.